Tại nhà Quốc hội, Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân đã dự và chủ trì lễ trao tặng huy hiệu 30 năm tuổi Đảng và kỷ niệm chương vì sự nghiệp kiểm tra của Đảng cho 21 cán bộ Văn phòng Quốc hội.
Thay mặt cho các đảng viên được nhận huy hiệu Đảng và kỷ niệm chương, đồng chí Phùng Quốc Hiển, Phó Chủ tịch Quốc hội bày tỏ niềm vinh dự và tự hào khi được đón nhận phần thưởng cao quý mà Đảng, Nhà nước trao tặng.
Đồng thời xin hứa sẽ tiếp tục phấn đấu, rèn luyện phẩm chất đạo đức để xứng đáng là tấm gương sáng cho các thế hệ noi theo.
Đánh giá cao quá trình phấn đấu của các đảng viên, Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân nhấn mạnh, các đồng chí được trao tặng huy hiệu 30 năm tuổi Đảng và kỷ niệm chương vì sự nghiệp kiểm tra của Đảng đều là những đồng chí đã trải qua nhiều môi trường công tác.
Dày dặn kinh nghiệm, được giao đảm nhiệm các nhiệm vụ và trọng trách khác nhau.
Chủ tịch Quốc hội cũng tin tưởng rằng trong thời gian tới, các cán bộ, đảng viên dù trên bất cứ cương vị công tác nào cũng cần giữ vững bản lĩnh chính trị vững vàng, kiên định của người chiến sĩ cộng sản, hoàn thành xuất sắc nhiệm vụ mà Đảng, Nhà nước và nhân dân giao phó.